Thưa quý vị và các bạn, đường dây mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy xuất hiện ở một địa bàn nóng như tỉnh Yên Bái đã gây ra nhiều bất ổn về an ninh trật tự.
Hoạt động của các đối tượng này cực kỳ phức tạp, có nhiều ổ nhóm hoạt động theo kiểu gia đình, dòng họ để buôn bán ma túy với số lượng lớn, được trang bị nhiều vũ khí nóng, sẵn sàng chống trả lực lượng chức năng khi bị phát hiện.
Để đấu tranh triệt phá thành công bằng được chuyên án này, đòi hỏi mọi bước đi của trinh sát đều phải rất thận trọng, bởi chỉ cần một sơ suất nhỏ hay hình ảnh trinh sát bị bại lộ có thể bị đổ bể cả một chuyên án lớn và nguy hiểm đến tính mạng của chiến sĩ và những người dân vô tội.
Và chính sự cẩn trọng đó mà những đường dây ma túy lớn đang dần được sáng tỏ. Cuối năm 2017.
Ra đấu tranh với nhóm đối tượng này. Mùa Thị Sao sinh ra trong một gia đình khó khăn dân tộc Mông. Sau khi chồng bị bắt về hành vi buôn bán ma túy, Mùa Thị Sao cùng các con của mình trở về nhà mẹ đẻ ở huyện Lóng Luông sinh sống.
Tại đây, Sao cố gắng sống khép kín, không tiếp xúc với bên ngoài, cũng không làm ăn kinh tế gì, nhưng cuộc sống vẫn gọi là khá so với bà con nơi đây.
Cuộc sống và công việc của Mùa Thị Sao vẫn là một ẩn số.
Buộc các trinh sát phải đi tìm lời giải.

Để tra cứu về nhân thân lai lịch của các đối tượng này, đặc biệt là nhà của đối tượng thì là chúng tôi sau khi xác định được và cũng xác định được cái nhân thân của đối tượng. Ngôi nhà ở xã Lóng Luông, huyện Vân Hồ, tỉnh Sơn La là nơi ở của bố mẹ Sao.
Mùa Thị Sao luôn bố trí người cảnh giới từ rất xa, cùng với đó Sao cho đào rất nhiều hầm từ trong nhà thông ra vườn, núi.
Người dân xã Lóng Luông có lẽ vẫn ám ảnh với nhóm đối tượng manh động này.
Chúng thường xuyên thị uy, đe dọa bà con bằng súng và lựu đạn. Khi mà quá trình xác.
Sau đó chuyển đi các tỉnh thành khác tiêu thụ, đã được ban chuyên án nắm rất rõ ràng. Để bóc gỡ toàn bộ cái đường dây của đường đang chuẩn bị nhé. Đấy, triển khai thực hiện cho tốt. Đối với các đối tượng này là đối tượng là mặc dù là người dân.
sau đó chuyển đi các tỉnh thành khác tiêu thụ đã được ban chuyên án nắm rất rõ ràng
Và các đối tượng này khi mà có tiếp xúc thì chưa chắc đã có hàng. Vì chúng tôi nhận định là đối tượng, ví dụ như khi mà chúng tôi chuẩn bị xác định đối tượng vận chuyển ma túy ra, nhưng mình đã cử rất nhiều mũi trinh sát các tổ như vậy nhưng mà đón lõng những các đối tượng không qua. Báo cáo chí là phải dày công khi mà kể cả có thông tin là các đối tượng chuẩn bị vận chuyển ma túy nhưng mà đối tượng cũng không vận chuyển. Các đối tượng mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy thường kiểm tra mối quan hệ mua bán rất kỹ càng.
Từ nhà cửa đến kinh tế tài chính trong vòng nhiều tháng.
Với những thông tin có được về kẻ cầm đầu và kế hoạch hoạt động của chúng.
Ban chuyên án đã báo cáo với ban giám đốc để lên kế hoạch tóm gọn các đối tượng khi vận chuyển.
Đối với những người làm án, tính thời điểm là đặc biệt quan trọng.
Sau quãng thời gian nằm gai nếm mật, trinh sát có được thông tin.
Các đối tượng chuẩn bị vận chuyển một chuyến hàng lớn vào ngày 20 tháng 12 năm 2000.
Nhận thấy đây chính là thời điểm chín mùi để kết thúc chuyên án.
Lãnh đạo công an tỉnh Yên Bái đã cho họp ban chuyên án, nhanh chóng triển khai lực lượng bắt giữ các đối tượng một cách nhanh nhất, chính xác nhất.
Tuy nhiên, khó khăn nhất trong quá trình đấu tranh với tội phạm ma túy là việc chúng nhận thức rất rõ về hành vi phạm tội của mình.
Nếu bị bắt, chúng sẽ chịu mức án rất cao.
Vì lẽ đó mà khi bị bắt chúng sẵn sàng chống trả quyết liệt.
Bởi vậy bài toán đặt ra với cơ quan điều tra lúc này.
Là cần phải tìm ra một phương án tối ưu nhất.
Tranh tội phạm ma túy thì cũng biết rằng là có thể nói là một loại tội phạm rất là nguy hiểm, đầy khó khăn, vất vả và nguy hiểm.
Thì không những đấy là những đối tượng tội phạm ma túy mà ở các địa bàn như địa bàn tỉnh Yên Bái.
Đặc biệt ở những tội phạm ma túy ở những địa bàn nóng phức tạp như là xã Lóng Luông của huyện Vân Hồ hoặc là xã Hang Kia.
Của Mai Châu thì lại càng càng càng khó khăn, vất vả và nguy hiểm.
Nhận thức được vấn đề này thì ngay ban đầu, từ những giai đoạn đầu của chuyên án.
Thì chúng tôi đã phải có những cái đưa ra những cái tình huống cũng như là có để cho tạo một cái đối với cán bộ chiến sĩ.
Khi mà được giao nhiệm vụ một cách yên tâm, có sự hỗ trợ cao nhất của lãnh đạo ban chuyên án.
Của những đồng đội.
Xác định là bên mình là có những đồng đội đấy, chứ không phải là mình đơn độc, đơn thương độc mã ở trong một cái cuộc chiến như vậy.
Quân số của Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm với ma túy được huy động phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ Công an tỉnh Yên Bái.
Và Bộ Công an làm nhiệm vụ.

Hai này có cái kế hoạch thì chúng ta đã điều chúng ta đã xử lý. Đây là trách nhiệm của chúng ta đối với chúng ta đã bước vào cao điểm rồi. Đấy.
Tại địa phương, Giàng A Đua nổi tiếng là đối tượng liều lĩnh.
Luôn mang theo vũ khí nóng bên mình và sẵn sàng chống trả khi bị phát hiện.
Yêu cầu ban chuyên án đặt ra là phải bắt giữ Giàng A Đua cùng toàn bộ tang vật.
Bảo đảm an toàn cho cán bộ chiến sĩ làm nhiệm vụ cũng như người dân sinh sống trên địa bàn.
Cùng với đó là việc giữ bí mật thông tin.
Nhanh chóng đấu tranh với Đua để có căn cứ bắt giữ kẻ điều hành đường dây.
Lực lượng đấu tranh chuyên án này thì chúng tôi đã phải trưng tập một số đồng chí.
Cán bộ chiến sĩ của công an thành phố Yên Bái, rồi là phòng cảnh sát.
để giữ kẻ điều hành đường dây
lực lượng đấu tranh chuyên án này thì chúng tôi đã phải chứng tập một số đồng chí

Cái lực lượng để chúng tôi giải theo cái cung đường mà đối tượng vận chuyển ma túy.
Thì một con đường rất là dài.
Đòi hỏi rất là nhiều lực lượng để có thể là tham gia các nhiệm vụ.
Do vậy là chúng tôi đã huy động trong số cán bộ chiến sĩ trong cái chuyên án này.
Với hơn 30 cán bộ chiến sĩ trong cái giai đoạn phá án.
Đây là một chuyên án lớn.
Sau khi đã nghiên cứu kỹ hoạt động của đối tượng cũng như quãng đường mà đối tượng có thể di chuyển.
Ban chuyên án đã chia làm 4 mũi, tổ chức các chốt chặn bắt giữ đối tượng.
Một mũi là chốt chặn tại huyện Thanh Sơn, Phú Thọ.
Hai tổ, mỗi tổ mai phục tại địa bàn thị trấn Nông Trường Trần Phú và xã Cát Thịnh, huyện Văn Chấn.
Tổ còn lại chốt chặn tại xã Vân Hội, huyện Trấn Yên, tỉnh Yên Bái.
Để tránh việc đối tượng đánh lạc hướng cơ quan điều tra.
Ban chuyên án còn huy động thêm lực lượng trinh sát, mật vụ ở các tuyến đường lẫn từ Sơn La sang Yên Bái.
Để không làm mất dấu đối tượng.
Khi thực hiện kế hoạch vây bắt đối tượng thì chỉ đạo là chuẩn bị công cụ phương tiện, là mặc áo giáp.

Để đảm bảo cho an toàn cho lực lượng tham gia khi mà đối tượng có súng mang theo để chống trả lại lực lượng chức năng.
Và cũng áp dụng các biện pháp nghiệp vụ để xác định xem là đối tượng đi có mang theo vũ khí hay không.
Để có một phương án đấu tranh cho nó phù hợp, đảm bảo an toàn cho lực lượng tham gia.
Cũng như các lực lượng khác.
Khi mà có thông tin về đối tượng thì chúng tôi phải phối hợp rất nhiều với lực lượng.
Ví dụ như là một là công an tỉnh Yên Bái, phòng ma túy công an tỉnh Yên Bái này.
Rồi các phòng ban nghiệp vụ trong công an tỉnh này, rồi cũng như là công an các huyện.
Ví dụ như huyện Trạm Tấu này, công an huyện Văn Chấn này.
Rồi đối với các công an các tỉnh bạn thì ví dụ như công an tỉnh Hòa Bình này. Đấy.
Và công an tỉnh Sơn La này, công an huyện Lóng Luông này.
Rất nhiều các đơn vị và đối với các cục nghiệp vụ thì chúng.
Tôi phải phối hợp với cục lúc đó gọi là C04.
Để mà thu thập tất cả các thông tin từ cái việc đó.
Phải áp dụng đồng bộ thì mới thu thập được, mới thành công được chuyên án.
Khi các đối tượng thông báo cho nhau chuyến hàng di chuyển.
Cũng là lúc các đồng chí trong ban chuyên án sẵn sàng vào vị trí như kế hoạch đã đặt ra. Đúng như dự đoán,
A Đua không đi theo quốc lộ mà đi tắt qua các lối mòn để vận chuyển ma túy vào địa bàn huyện Văn Chấn, tỉnh Yên Bái. Toàn bộ di biến động của đối tượng lúc.
đừng quên like comment share để ủng hộ chương trình của bạn nhé
Địa bàn Văn Chấn của Yên Bái thì chúng tôi đã cử đến 3 tổ.
Thủ đoạn của đối tượng là nó rất là tinh vi. Đấy. Khi.

hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo

Thì lại ngược vào địa bàn huyện Văn Chấn. Thì trước những cái diễn biến mà khi mà thu thập.
đừng quên like comment share để ủng hộ kênh u bake nhé

toàn bộ di biến động của đối tượng lúc này đều nằm trong tầm ngắm của các trinh sát

mà sau đó thì chúng đi dọc theo bờ sông hồng lên địa bàn ngã ba vân hội huyện trấn yên ngược vào địa bàn huyện văn chấn
thì trước những diễn biến mà khi mà thu thập thông tin được rằng là xác định đối tượng đã thay đổi tuyến đường đi
thì chúng tôi đã phải cử hai tổng công tác để nhanh chóng để có thể là theo hóa được đối tượng